Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk, gần đây đã tái diễn tình trạng các đối tượng ma túy lợi dụng các khu vực rừng hoang, dãy vắng, nơi xa xôi hẻo lánh để trồng cần sa.
Đây là khoảnh số 3, tiểu khu 541 thuộc buôn Xê Đăng, xã Ia Quê, huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Huynh quản lý.
Tại đây, công an huyện Cư Mơ Ga đã phát hiện trên 3 đám đất với tổng diện tích hơn 1.250 m2 có trồng gần 400 cây cần sa.
Toàn bộ số cây cần sa này có chiều cao trung bình khoảng 2 mét, đã ra hạt và chuẩn bị cho thu hái.
Qua quan sát có thể nhận thấy, khu vực này ở giữa rừng sâu, nằm giáp ranh giữa các huyện Cư Mơ Ga, Ia Súp, Ia H'leo của tỉnh Đắk Lắk.
Đường đi vào đây rất khó khăn và rất hoang vắng.
Không có người nên các đối tượng đã lợi dụng vào đây dựng lán trại để ở và gieo trồng cây.
Công an huyện Cư Mơ Ga phối hợp với công an xã Ia Quê và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Buôn Huynh đã nhổ bỏ toàn bộ số cây cần sa trên và đang tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ đối tượng liên quan để xử lý.
Nếu không kịp thời phát hiện, sẽ có một lượng lớn cần sa được thu hái, chế biến rồi bán ra cho các đối tượng ma túy trên địa bàn, gây phức tạp cho tình hình an ninh trật tự. Cái thủ đoạn của các đối tượng như này là lợi dụng là trong vùng sâu vùng xa dân không hiểu biết mà trong.
Thuộc là những khu rừng trên đất của lâm trường Buôn Vinh tại Quế, các đối tượng này là để trồng cây cần sa chen lấn vô với các cây của cây rừng để mà cho các người dân cũng như các chính quyền địa phương không.
Phát hiện được đó là cây cần sa, cây có chứa chất ma túy. Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk trong mấy năm gần đây, tình trạng các đối tượng lợi dụng những khu vực rừng hoang, dãy vắng để thuê người hoặc trực tiếp gieo trồng cây cần sa diễn ra khá nhiều, khiến cho vấn nạn tội phạm và tệ nạn ma túy trong tỉnh.
thủ đoạn của các đối tượng như thế này là lợi dụng những khu vực rừng hoang dãy vắng để thuê người hoặc trực tiếp gieo trầm cây cần xa trong vùng sâu vùng xa